Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa ra quyết định tạm giữ đối với Phạm Thành Nam, 27 tuổi.
Trú tại đường Cầu Bè, xã Vĩnh Thạnh, thành phố Nha Trang để tiếp tục điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Sáng ngày 5 tháng 9, Nam điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm đi đến chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 đặt tại đường Cầu Bè, xã Vĩnh Thạnh, thành phố Nha Trang.
Do không xuất trình được giấy tờ nên Nam đã bị cán bộ trực chốt nhắc nhở và yêu cầu quay về nhà.
Nhưng Nam không chấp hành mà còn lớn tiếng chửi bới và lao vào xe máy đánh một công an viên khiến người này ngã xuống đường.
Đồng thời còn lao đến giật đứt cúc áo của một dân quân tự vệ.
Ngay sau đó, Nam đã bị lực lượng trực chốt khống chế, đưa về trụ sở để làm việc.
Tại cơ quan công an, Nam đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Cà Mau đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị can Lê Văn Chí.
Sinh năm 1993 về tội làm lây lan dịch bệnh.
Truyền nhiễm nguy hiểm cho người xảy ra tại ấp Tân Hiệp, xã An Xuyên, thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Tất cả mọi người tham gia phiên tòa đều phải được kiểm tra y tế và thực hiện nguyên tắc 5K.
Theo cáo trạng vào ngày hai tháng 7, Lê Văn Trí đi từ thành phố Hồ Chí Minh về nhà tại ấp Tân Hiệp, xã An Xuyên, thành phố Cà Mau.
Chiều cùng ngày, Trí đến trung tâm y tế xã để khai báo y tế và được hướng dẫn cách ly tại nhà trong thời gian 21 ngày.
Thế nhưng trong thời gian này Trí đã không tuân thủ quy định và tiếp xúc với người trong gia đình.
Đến ngày bảy tháng 7, Trí có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Sau đó tất cả bốn người thân trong gia đình đều có kết quả dương tính với SARS cov hai.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Lê Văn Chí 5 năm tù về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Bảy đối tượng tụ tập sử dụng trái phép ma túy trong một căn nhà thuê tại khu phố 1.
Phường Tân Đồng vừa bị công an thành phố Đồng Xoài của tỉnh Bình Phước bắt quả tang.
Trước đó khoảng 2 giờ sáng ngày 6 tháng 9, Công an thành phố Đồng Xoài phối hợp với Công an phường Tân Đồng.
Đã đột kích kiểm tra một căn nhà thuê tại khu phố 1 phường Tân Đồng.
Phát hiện có 7 nam nữ thanh niên đang tụ tập sử dụng ma túy.
Lực lượng công an đã đưa nhóm thanh niên này về cơ quan công an làm việc.
Qua test nhanh ma túy, cả 7 người đều dương tính với chất ma túy.
Tổ tuần tra đặc biệt phòng chống dịch bệnh COVID-19 phường Hộ Phòng, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Đang tạm giữ 12 người có hành vi tụ tập đánh bài ăn thua bằng tiền.
Tại nhà bà Trịnh Thị Mai, trú tại khóm 2, phường Hộ Phòng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 88 triệu đồng tiền mặt và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Hai đối tượng bị lập biên bản vi phạm và mời về trụ sở công an phường Hộ Phòng để làm việc.
Tại đây các đối tượng đã thừa nhận hành vi đánh bài ăn thua bằng tiền.
Hiện vụ việc đang được công an phường Hộ Phòng tiếp tục hoàn chỉnh hồ sơ.
Xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cũng liên quan đến vụ việc này, Ủy ban nhân dân phường Hộ Phòng đã hoàn chỉnh hồ sơ.
Đề nghị Ủy ban nhân dân thị xã Giá Rai ra quyết định xử phạt hành chính mỗi đối tượng là 15 triệu đồng.
Về hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Tại nơi công cộng trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội để phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Theo chỉ thị 16.
Với tinh thần quyết tâm cao, không quản ngại đêm tối nguy hiểm.
Công an huyện Bố Trạch của tỉnh Quảng Bình đã nhanh chóng bắt giữ đối tượng gây ra vụ giết người.
Sau 1 giờ đồng hồ xảy ra sự việc.
Vào tối ngày 5 tháng 9 năm 2021, Đinh Xuân Giáo sinh năm 1979.
Trú tại tổ dân phố Quyết Tiến, thị trấn Nông Trường Việt Trung, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Do mâu thuẫn với vợ là chị Đặng Thị Tuyết Lan.
Nên đã lấy một dao dài đâm nhiều nhát vào đầu.
Vào người của chị Lan.
Sau khi gây án, Đinh Xuân Giáo đã cầm theo dao bỏ trốn khỏi hiện trường.
Và trốn vào khu vực rừng cao su gần địa điểm gây án.
Ngay sau khi một giờ gây án, công an huyện Bố Trạch đã bắt giữ được đối tượng Đinh Xuân Giáo.
Thu giữ một con dao, còn chị Đặng Thị Tuyết Lan được đi cấp cứu.
Nên đã qua cơn nguy kịch.
Hiện công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đang hoàn thiện hồ sơ.
Để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Ngày 6 tháng 9, Văn phòng Chính phủ có văn bản truyền đạt ý kiến của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Về việc đề nghị Bộ Công an nghiên cứu xử lý hành vi hủy đơn hàng đi chợ hộ.
Trong thời gian thực hiện tăng cường giãn cách xã hội tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cụ thể, việc đi chợ hộ đã được triển khai trong thời gian thực hiện tăng cường giãn cách xã hội.
Tuy nhiên, tại một số nơi đã xảy ra tình trạng hủy đơn hàng đi chùa hộ.
Gây khó khăn cho bộ đội tình nguyện viên, làm dư luận nhân dân bức xúc.
Thủ tướng đề nghị Bộ Công an chỉ đạo các đơn vị nghiên cứu có chế tài xử lý nghiêm hành vi nêu trên.
Để bộ đội tình nguyện viên yên tâm giúp dân.
Trước đó, trên các phương tiện truyền thông cũng đã phản ánh về tình trạng bom hàng.
Trong quá trình tp hcm thực hiện mô hình đi chùa hộ.
Trong thời gian tăng cường các biện pháp giãn cách chống dịch từ ngày 23 tháng 8.
Tại một số địa phương, tình trạng người dân sau khi đặt hàng và được bộ đội tình nguyện viên.
Mang đến nhà nhưng không nhận, hủy đơn hàng.
Có người gọi điện tới thì tắt máy, có người trả lời nhưng nói không đặt nữa.
Còn có người lại nói đặt thử xem chứ không mua.
Lực lượng đi chợ hộ phải rất vất vả khó khăn để xử lý các túi hàng bị hủy.
Thưa quý vị, ngày 6 tháng 9, Công an phường Tân Thới Hòa, quận Tân Phú cho biết.
Đã bắt giữ được đối tượng Phạm Minh Trí, lợi dụng tình hình dịch bệnh phức tạp.
Thực hiện giãn cách xã hội tại tp hcm đã dùng kềm cộng lực bẻ khóa.
Và lấy trộm nhiều tài sản tại cửa hàng Bách Hóa Xanh.
Trước đó vào lúc 8 giờ ngày 3 tháng 9, Công an phường Tân Thới Hòa, quận Tân Phú.
Nhận tin báo của anh Huỳnh Văn Tùng, sinh năm 1994, là nhân viên cửa hàng Bách Hóa Xanh.
Địa chỉ 1A đường Trần Văn Cẩn, phường Tân Thế Hòa, quận Tân Phú.
Về việc cửa hàng bị kẻ gian bẻ khóa đột nhập trộm cắp tài sản.
Ngay sau đó, công an phường Tân Thới Hòa đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Trích xuất dữ liệu hình ảnh từ hệ thống camera của cửa hàng.
Và khoanh vùng đối tượng có khả năng phạm tội.
Trong số đối tượng rà soát, tên Phạm Minh Trí, sinh năm 2001, thường trú tại địa bàn.
Nhanh chóng được xác định là đối tượng nghi vấn nên công an phường đã tiến hành mời về trụ sở làm việc.
Qua đấu tranh khai thác, bước đầu đối tượng Trí đã thừa nhận đã lấy trộm một xe gắn máy.
Một laptop hiệu, 7 thùng bia các loại và một túi nước xả rồi đem về nhà cất giấu.
Đồng thời công an tiến hành khai thác đã có thêm một đối tượng cho mượn kiềm cộng lực.
Và một người tàn trữ trái phép chất ma túy.
Tiến hành lấy mẫu xét nghiệm nhanh với chất ma túy, kết quả cả ba đối tượng đều dương tính.
Và thừa nhận có sử dụng trái phép chất này.
Thưa quý vị, lợi dụng xe tải có mã nhận diện luồng xanh, các đối tượng phạm tội đã giấu hàng cấm.
Và trà trộn với các loại hàng hóa thiết yếu để vận chuyển đi tiêu thụ.
Sáng nay, ngày 6 tháng 9, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Tháp đã bắt giữ một xe tải luồng xanh như thế.
Khi đang đi từ Đồng Tháp chở hàng đến tỉnh Bình Dương.
Thời điểm trên, tại chốt kiểm soát Covid-19 ấp 3 xã An Phong, huyện Thanh Bình.
Lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch Covid-19 phát hiện xe ô tô tải mang biển số 95C 02045.
Do tài xế Phan Văn Tài, 43 tuổi, ngụ phường An Thạnh, thành phố Hồng Ngự điều khiển.
Đi cùng phụ xe Trần Văn Cường, 25 tuổi, ngụ xã Hòa An, thành phố Cao Lãnh.
Di chuyển hướng từ thành phố Hồng Ngự đến tỉnh Bình Dương có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra tại chốt, lực lượng phát hiện 2.360 gói thuốc lá ngoại các loại.
Được giấu trong các thùng xốp và thùng giấy trên xe trị giá khoảng 57 triệu đồng.
Cùng với nhiều loại hàng hóa.
Công an huyện Thanh Bình đã lập biên bản tạm giữ số hàng hóa và phương tiện trên.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Xin chuyển sang một thông tin khác, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đang tạm giữ hình sự hai đối tượng là Lê Hoàng Tân 31 tuổi và Nguyễn Văn Nhớ 33 tuổi.
Cả hai quê ở tỉnh Bạc Liêu để điều tra làm rõ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào khuya ngày 5 tháng 9.
Khi Nhớ và Tân cùng bạn tổ chức ăn nhậu ở phòng trọ xã Long Thọ, huyện Nhân Trạch.
Gây mất an ninh trật tự nên người dân đã báo lực lượng công an.
Nhận tin báo, công an xã Long Thọ đã cử ba đồng chí đến giải quyết.
Khi đến nơi lực lượng công an nhắc nhở thì bị Nhớ và Tân lớn tiếng thách thức.
Không dừng lại ở đó, Nguyễn Văn Nhớ cầm lấy một con dao xông đến.
Chém vào tay phải Trung úy Phạm Xuân Quyết.
Lê Hoàng Tân xông đến ôm và giật lấy cây ba trắc trên tay đồng chí Cái Thiện Vĩ.
Và dùng chân đạp trúng bụng đồng chí Vĩ.
Thế vậy lực lượng làm nhiệm vụ khống chế bắt giữ Nhớ và Tân cùng tan vật.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.